Nam xuống mức tối đa 6% một năm, áp dụng đối với khách hàng thuộc các lĩnh vực ưu tiên của chính phủ. Các khách hàng được ưu tiên trong đợt này có tình hình tài chính minh bạch, lành mạnh.
Đang hoạt động trong các lĩnh vực kinh doanh hàng xuất khẩu, công nghiệp hỗ trợ.
Doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Bên cạnh đó, BIDV tiếp tục triển khai các gói tín dụng cạnh tranh quy mô lớn.
Với lãi suất ưu đãi dành cho các đối tượng hoạt động trong các lĩnh vực.
Ngành nghề theo định hướng ưu tiên của chính phủ với mức lãi suất cho vay thấp hơn.
Từ 1,0 đến 1,5% một năm so với lãi suất cho vay thông thường.
Cụ thể, gói tín dụng 10 tỷ đồng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Gói tín dụng 20 tỷ đồng cho khách hàng doanh nghiệp lớn.
Gói tín dụng 3.000 tỷ đồng cho doanh nghiệp siêu nhỏ, doanh nghiệp khởi nghiệp.
Gói tín dụng 5 tỷ đồng cho vay phát triển khách hàng doanh nghiệp nước ngoài.
Gói tín dụng 10.000 tỷ đồng cho vay khách hàng cá nhân sản xuất kinh doanh nhân dịp Tết Mậu Tuất.
Thời gian qua, BIDV luôn tích cực triển khai đẩy mạnh các biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận vốn vay ngân hàng.
Đưa ra các gói tiến dụng phục vụ nhu cầu vốn sản xuất kinh doanh, đời sống của các doanh nghiệp và cộng đồng dân cư.
Các gói tín dụng của BIDV đã nhận được sự hưởng ứng tích cực của khách hàng với doanh số giải ngân cho vay lớn.
Với hành động thiết thực, BIDV cam kết tiếp tục đồng hành cùng doanh nghiệp và người dân.
Thúc đẩy mạnh mẽ hoạt động sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng, góp phần vào sự phát triển của nền kinh tế.
Thưa quý vị, công trình thoát nước và xử lý nước thải thị xã Đồng Xoài do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cấp thoát nước Bình Phước.
Làm chủ đầu tư, có công suất xử lý 10.000 m ba một ngày đêm, với tổng mức đầu tư 17,5 triệu đô la Mỹ từ nguồn vốn vay Ngân hàng Thế giới.
Và vốn đối ứng của ngân sách tỉnh.
Công trình được kỳ vọng sẽ góp phần vào việc giải quyết vấn đề nước thải sinh hoạt tại địa phương.
Tuy nhiên, kể từ khi đi vào hoạt động, nhà máy này lại phát sinh mùi hôi thối, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của các hộ dân xung quanh.
Từ nhiều tháng nay, mỗi khi nghe tiếng của máy bơm nước từ nhà máy bắt đầu bơm là người dân phải đóng kín cửa hoặc di tản sang khu vực khác.
Bán tạp hóa ngay sát cạnh nhà máy xử lý nước thải thị xã Đồng Xoài, bà Nguyễn Thị Hoa, ngụ tại tổ 4, khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thị xã Đồng Xoài cho biết.
Từ khi nhà máy xử lý nước thải đi vào hoạt động đầu năm 2017 thì mùi hôi thối bắt đầu xuất hiện ở khu vực này.
Đều đặn mỗi ngày từ 3 đến 4 lần, cứ vào sáng sớm, trưa và chiều khi nhà máy tiến hành bơm nước thải về là mùi hôi thối theo làn gió thổi bốc lên cả một vùng.
Dân này cũng làm đơn lên để thưa đó, rồi lắp đặt chỗ đó hết hôi rồi giờ nó hôi chỗ khác.
Nhờ mấy em nói lỡ mấy ổng á, mấy ổng hứa là mấy ổng làm, mà giờ vẫn còn hôi.
Thì người dân đây cũng bức xúc lắm, hôi chịu không nổi.
Thôi là bệnh luôn á, bác không mắc bệnh luôn á, tại vì nhà bác là.
Khuya sáng rồi tưới rau tưới đồ đó. 4 giờ đó dậy rồi là nó nghe hôi rồi.
Nó thui lắm chú ơi, bây giờ là nói với mấy ổng phải nghiên cứu làm sao chứ hãy vậy là tôi bệnh riết tôi cũng chết à.
À, ở không bao lâu đâu. Cứ.
Ách xì cái nó sổ mũi mà làm hoài tới vậy.
Vắng bác sĩ đâu được đâu, tiền thuốc riết.
Trước phản ánh nhiều lần của người dân, vào ngày 20 tháng 9 năm 2017, Phòng Tài nguyên Môi trường thị xã Đồng Xoài.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Tân Xuân tiến hành kiểm tra thực tế tại nhà máy xử lý nước thải.
Qua đó, đoàn xác nhận mùi hôi thối phát tán từ nhà máy xử lý nước thải là có thật.
Khu vực phát sinh mùi hôi ở ngăn tiếp nhận nước thải của nhà máy.
Khi vận hành, hệ thống.
Thu gom nước thải ở các trạm bơm về nhà máy gây ra mùi hôi.
Ít hay nhiều tùy thuộc vào lưu lượng nước thải và số lần chạm bơm về trạm.
Tại buổi kiểm tra này, ban quản lý nhà máy đã hứa sẽ cho xây dựng hệ thống nhà ngăn mùi.
Để xử lý mùi hôi tại ngăn tiếp nhận nước thải đầu vào và đưa vào hoạt động cuối tháng 11 năm 2015.
Khi đó sẽ không còn mùi hôi thối phát tán từ nhà máy nữa.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân, hiện mức độ ô nhiễm chỉ mới giảm bớt được một phần nào rất nhỏ mà thôi.
Nhiều khi ngại nhất là có khách đám tiệc.
Nhiều khi đang nói chuyện với bạn bè vậy nè, nó thúi quá phải chạy vô nhà.
Mà bây giờ thì vô nhà nó đỡ túi, còn mỗi lần nó quần ở trong nhà luôn.
Nó thú trong nhà không chịu được.
Một điều nữa khiến người dân không khỏi lo lắng, đó là việc một nhà máy xử lý nước thải.
Lại được xây dựng ngay tại khu dân cư, tiềm ẩn những nguy cơ về ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như sinh hoạt của hàng trăm.
Chục hộ dân.
Mùa câu cá ngừ đại dương đã đến, nhưng hơn 800 tàu cá của ngư dân tỉnh Phú Yên.
Trong đó có hơn 600 tàu đánh bắt xa bờ, khó có thể vươn khơi do cửa biển Đà Diễn.
Thành phố Tuy Hòa bị tái bồi lấp nặng.
Đã vào chính vụ câu cá ngừ đại dương, nhưng cảng cá Đông Tác, phường Phú Đông.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vẫn vắng bóng những con tàu vượt cửa biển.
Cửa biển Đà Diễn bị cát bồi lấp, muốn vươn khơi.
Ngư dân phải đi tàu không đến nơi khác lấy nhiên liệu và thực phẩm vì không thể vượt cửa biển.
Với tải trọng lớn sẽ mắc cạn, bị sóng đánh đổ, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Theo ngư dân, trong năm 2017, tại khu vực cửa biển Đà Diễn đã xảy ra gần 30 vụ tai nạn tàu cá.
Gây thiệt hại nặng nề, để lại những khoản nợ trồng chất.
ngư dân phải đi tàu không đến nơi khác lấy nhiên liệu và thực phẩm vì không thể vượt cửa biển

Tại cửa biển Đà Diễn hầu như năm nào cũng được tỉnh Phú Yên thực hiện, nhưng chỉ là giải pháp tạm thời.
Khi rừng nạo vét lại xuất hiện nhiều cồn cát, tàu cá của ngư dân ra vào gặp nhiều nguy hiểm, nhất là trong mùa mưa bão.
Không chỉ thế mà nhiều tàu cá của ngư dân ngoài tỉnh mỗi khi cập cảng cá bán hải sản và chuẩn bị cho chuyến biển mới cũng gặp nhiều trở ngại.

Tế của thành phố Tuy Hòa có cái báo cáo kịp thời và tạo điều kiện thuận lợi cho bà con, đặc biệt là cái dịp Tết này, để đảm bảo cái việc mà tàu thuyền đánh bắt xa bờ của bà con ở phường 6, phường Phú Đông hoạt động thuận lợi.
Mùa đánh bắt cá ngừ đã đến, nhưng mỗi ngày chỉ có từ 10 đến 12 tàu cá của ngư dân thành phố Tuy Hòa đăng ký với các đồn biên phòng vươn khơi đánh bắt xa bờ.
Những tàu còn lại neo đậu tại các cảng cá khác đang tiếp nhận nhiên liệu.
Lương thực, thực phẩm, đá lạnh, chờ thủy triều lên để ra khơi, chủ yếu hành nghề ở khu vực quần đảo Trường Sa.
Tùy theo công suất, mỗi tàu phải tiếp nhận từ 1.000 cây đá và 4.500 lít dầu diesel trở lên.
Thưa quý vị, khi Tết Nguyên đán đang đến gần, cũng là lúc nhu cầu về bánh chưng, một món ăn đặc trưng của ngày Tết miền Bắc cũng tăng cao.
Trong thời gian gần đây, trên thị trường xuất hiện nhiều loại bánh chưng mới lạ như bánh chưng nếp cẩm, bánh chưng cốm, nhận được sự quan tâm đầy thích thú của người dân.
Ông Nguyễn Kim Nghĩa sinh ra trong một gia đình người Hà Nội lâu đời.
Trong mâm cỗ của gia đình ông luôn có những món ăn truyền thống của Hà Nội.
Nhưng hôm nay, trên mâm cỗ này có những món ăn vừa rất đặc trưng nhưng cũng rất lạ.
Đó là năm chiếc bánh chưng với những màu sắc, nguyên liệu hết sức đặc biệt.
Bao gồm bánh chưng cốm, bánh chưng gấc, bánh chưng nếp cẩm, bánh chưng ngọt và bánh ngũ sắc.
Chia sẻ với chúng tôi, ông tỏ ra vô cùng thích thú.
Với những biến thể của bánh chưng, món ăn đã trở thành một trong những biểu tượng của ẩm thực Việt. Bởi vì là
Bánh chưng truyền thống, tôi ăn tôi đã thấy là nó rền, nó thơm và nó quyện nhân rất tuyệt vời rồi. Thì cô ấy nghĩ đến bánh chưng cốm. Cốm có những cái khó của cốm. Rõ ràng là làm bánh chưng cốm khó hơn là làm bánh chưng truyền thống rất nhiều với gạo nếp cổ truyền.
Thế nhưng mà Nhung đã giải quyết được cái bánh chưng cốm rất tuyệt.
Tôi ngẫm nghĩ về chuyện ăn của người Hà Nội thì tôi thấy rằng kể cả uống, nói chung là ẩm thực.
Thì có ba cái đặc điểm mà tôi cho rằng là thú vị nhất.
Một là cái tinh tế.
Thứ hai là.
Và thứ ba là hài hòa.
Cô Nhung là một trong những người rất là đáng quý.
Khi cô ấy tìm hết cách nọ đến cách kia để cô ấy nâng cái chất lượng của cái món bánh chưng cô ấy làm lên.
Thì cái cải tiến đấy nó ở nhiều chỗ.
Có lẽ cái giao lưu văn hóa ở các miền.
Làm xuất hiện những cái.
Trạng thái cải tiến.
Tôi có cảm giác là lạ.
Thí dụ như.
Bánh chưng vỏ nhiều màu.
Thí dụ như bánh chưng gấc.
Thí dụ như bánh chưng cẩm.
Đến cái bánh chưng ngọt.
Rất cổ truyền.
Của một số vùng.
Thì cũng được cải thiện.
Để tìm hiểu rõ hơn.
Chúng tôi đã tìm đến một số nhà sản xuất.
Những loại bánh chưng nói trên.
Đây là cơ sở sản xuất bánh chưng Madame Nhung.
Một trong những doanh nghiệp sản xuất bánh chưng cách tân nổi tiếng nhất tại Hà Nội.
Vẫn là những nguyên liệu truyền thống như gạo nếp.
Vẫn là những thao tác thủ công tỉ mỉ.
Nhưng cùng với đó là những sáng tạo.
Những thay đổi về màu sắc.
Về cách kết hợp rất mới.
Giữa những nguyên liệu truyền thống.
Trao đổi với chúng tôi.
Chủ cơ sở này cho biết.
Mong muốn lớn nhất của chị.
Là làm mới một món ăn truyền thống.
Mà vẫn giữ gìn được những nét đặc sắc nhất.
Tinh tế nhất của một chiếc bánh chưng truyền thống.
Thích những cái gì đấy nó có cái màu sắc mới.
Nhưng màu sắc mới vẫn trên cái nền truyền thống.
Vì bản chất tôi vẫn là người Việt Nam.
Và tôi rất tự hào.
Người Việt Nam mình.
Có cái bánh chưng.
Khi mang ra nước ngoài.
Mình muốn mang những cái gì đấy là vật phẩm tượng trưng cho người Việt Nam mình thì tôi nghĩ đầu tiên là món bánh chưng.
Nhưng nếu như cứ suốt ngày ăn một kiểu bánh chưng thông thường các cụ thì.
Chắc là cũng không ai ăn được.
Ở thời điểm hiện tại.
Cơ sở sản xuất này đã bán ra thị trường trong và ngoài nước 5 loại bánh chưng.
Với số lượng vào khoảng 200 chiếc một ngày.
Tuy nhiên, để có được những chiếc bánh chưng độc đáo mà vẫn giữ được nét truyền thống này.
Với chị Nhung.
Là cả một quá trình tìm tòi sáng tạo.
Cái phá cách đầu tiên trong bánh chưng là bánh chưng cốm.
Và tôi cứ nhớ mãi là.
Cứ vứt đi đúng 100 cái bánh chưng.
Bởi vì tôi cứ làm ra và tôi cứ làm theo kiểu thông thường các cụ.
Và tôi thử nếm, tôi nhờ bạn tôi thử nếm thì đều chưa ưng.
Thế đến đúng 101 cái thì tôi thành công.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tất cả các khách hàng của những loại bánh trưng này đều tỏ ra vô cùng ấn tượng với những tìm tòi.
Cải tiến của cơ sở này.
Một hôm có một cái cơ hội là ngày rằm thì em mới bảo là mua thử về để ăn.
Thế và mua thử về ăn thì thấy rất là ngon.
Thế nên là từ đấy.
Thì em cũng giới thiệu cho rất nhiều.
Các khách hàng.
Mua tặng khách hàng hoặc là khách hàng muốn mua thì giới thiệu hoặc là các bạn xung quanh cơ quan.
Khi ăn thì mọi người đều có.
Cái ấn tượng rất là mạnh.
Với lại bánh chưng của chị Nhung.
Tuy rằng là những cái sự biến thể khác nhau nhưng mà chúng ta đều cảm nhận đấy là cái vị bánh chưng truyền thống.
Nó rất là ngon.
Và nó không luôn gợi cho người ta nhớ về những cái truyền thống làm bánh chưng.
Chứ nó không phải là một cái bánh chưng gì nó quá khác biệt.
Đấy vẫn là truyền thống nhưng đấy là sự đổi mới.
Nó tạo thành cái sự phong phú trong bữa ăn.
Người nhà nhà tôi ở bên nước ngoài thì họ đều rất là thích báo về cái tin về là lần sau có ai sang hoặc là đặt sẵn để về để mua để mang đi.
Chiếc bánh chưng của đồng bằng Bắc Bộ.
Qua một lịch sử lâu đời.
Đã trở thành một biểu tượng.
Và cùng với đó.
Từ ngoại hình cho đến hương vị.
Đã đạt đến những chuẩn mực chung.
Ở thời điểm hiện tại.
Khi nhu cầu của người dân chuyển từ ăn no mặc ấm.
Sang ăn ngon mặc đẹp.
Thì những tìm tòi sáng tạo như của cơ sở này.
Nhận được sự hoan nghênh.
Không chỉ của những thực khách trẻ tuổi.
Mà của cả những người cao tuổi.
Vốn khó tính hơn rất nhiều.
Thì cái đó là cái có thể.
Đánh vào khẩu vị của người dùng.
Và làm cho người ta cảm thấy rằng là.
Truyền thống nhưng mà vẫn rất lạ.
Và có thể theo.
Các cô các cậu mà chạy theo cái ẩm thực của Việt Nam ấy.
Đi theo cái truyền thống là cái điều mà chúng tôi hết sức là thích thú, hết sức cảm động.
Hôm nay được thưởng thức cái bánh chưng.
Cái bánh chưng này thì thực ra từ thời Liêu Lang cơ.
Thế nhưng mà bây giờ nó càng ngày nó càng đi vào cái tâm hồn của người Việt.
Mà được các vị.
Cách điệu đi.
Mô đéc đi thì.
Làm cho chúng tôi hết sức là thích thú.
Cũng như áo dài.
Là nét đặc trưng văn hóa của người Việt.
Nhưng văn hóa không phải là bất biến.
Mà bao gồm trong đó.
Có cả những kế thừa.
Và những đổi thay linh hoạt.
Phù hợp với nhu cầu của thời đại.
Chính những tìm tòi sáng tạo khiến.
Cho những vật phẩm.
Mang tính biểu tượng như chiếc bánh chưng.
Được yêu thích hơn.
Và tiếp tục trường tồn với thời gian.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Sáng tạo, đổi mới là yêu cầu bắt buộc đối với hầu hết sản phẩm truyền thống của Việt Nam.
Để có thể tồn tại trong môi trường hội nhập hiện nay.
Và với những chiếc bánh chưng mới lạ.
Nhiều màu sắc.
Chúng tôi hy vọng quý vị và các bạn sẽ có thêm những món ăn thú vị.
Trên mâm cỗ trong dịp Tết Nguyên đán đang tới gần.
Quý vị và các bạn thân mến.
Đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.

xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau